Ủy ban Pháp luật Quốc hội vừa tổ chức phiên giải trình về việc tạm giữ tịch thu phương tiện đường bộ.
Theo thủ tục hành chính, nhiều vướng mắc về pháp lý, việc bảo quản xử lý phương tiện đã được giải đáp.
Đặc biệt là việc tồn đọng nhiều phương tiện bị tạm giữ do vi phạm.
Theo Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an, từ năm 2013 đến tháng 9 năm 2015.
Công an các đơn vị địa phương đã tạm giữ gần 4,3 triệu phương tiện giao thông đường bộ.
Trong đó gần 249.000 ô tô, gần 3,96 triệu mô tô và 90.000 phương tiện khác.
Tại công an các đơn vị địa phương còn tồn đọng 137.000 phương tiện giao thông đường bộ.
Vi phạm hành chính quá thời hạn giam giữ chưa xử lý được.
Do mức phạt đối với số hành vi vi phạm hành chính cao hơn giá trị của phương tiện bị tạm giữ.
Bên cạnh đó, chủ phương tiện phải chịu chi phí cho việc lưu giữ nên chủ sở hữu hoặc người sử dụng hợp pháp.
Phương tiện bỏ lại phương tiện không đến cơ quan có thẩm quyền tạm giữ để giải quyết.
Nhận lại các phương tiện. Trong nhiều trường hợp, phương tiện đã được mua bán qua nhiều chủ sở hữu.
Hoặc mất giấy tờ, phương tiện bị tạm giữ có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Nên người vi phạm không đến cơ quan chức năng giải quyết xử lý vi phạm.
Việc xử lý các phương tiện giao thông đường bộ vi phạm hành chính gặp nhiều khó khăn.
Do quy định pháp luật về trình tự thủ tục tịch thu sung công quỹ nhà nước.
Bán đấu giá, thanh lý phương tiện bị tạm giữ, những trình tự thủ tục còn bất cập so với thực tiễn hiện nay.
Để giải quyết những tồn đọng đó, theo lãnh đạo Bộ Tư pháp.
Cũng có những giải trình liên quan đến vướng mắc trong việc xử lý, tạm giữ những phương tiện vi phạm hành chính. Có hai trường hợp tạm giữ tang vật phương tiện vi phạm hành chính. Trường hợp thứ nhất.
Là trường hợp tạm giữ để xác định giá trị tang vật phương tiện vi phạm hành chính tại điều 60 của Luật xử lý vi phạm hành chính. Theo đó, người có thẩm quyền đang giải quyết vụ việc được tạm giữ tang vật phương tiện vi phạm hành chính.
Để tiến hành việc xác minh giá trị tang vật phương tiện vi phạm hành chính.
Trường hợp này.
Thì bất luận giá trị tang vật, phương tiện vi phạm hành chính là bao nhiêu.
Thì người có thẩm quyền đang giải quyết vụ việc đều có quyền tạm giữ.
Cùng với việc xem xét giải quyết các vấn đề tồn đọng phương tiện giao thông vi phạm bị giam giữ.
Nhiều vấn đề khác như nơi trông giữ, bảo quản phương tiện, công tác thống kê xây dựng dữ liệu quốc gia.
Về xử lý vi phạm hành chính cũng được đưa ra giải trình.
Đây là những vấn đề cần sớm được giải quyết, tránh những thiệt hại cho người dân, thất thoát thu thuế.
Đồng thời với những quy định tịch thu các phương tiện giao thông vi phạm cũng là nguồn bổ sung cho ngân sách đáng kể.